Mỹ cho biết nước này lo ngại cuộc xung đột giữa Israel và Hamas sẽ leo thang và nguy cơ Iran sẽ trực tiếp liên quan đến cuộc chiến này.
Cố vấn an ninh quốc gia Nhà Trắng Jake Sullivan trích dẫn khả năng phát sinh một mặt trận mới ở biên giới Israel, Liban.
Ông Sullivan cũng nhấn mạnh đó là một rủi ro mà Mỹ đã lưu tâm ngay từ đầu.
Và đó cũng là lý do tại sao Tổng thống Mỹ hành động nhanh chóng và dứt khoát để đưa một tàu sân bay vào phía đông Địa Trung Hải.
Đưa máy bay vào vùng vịnh bởi vì Tổng thống đã gửi một thông điệp rất rõ ràng tới bất kỳ quốc gia hoặc bất kỳ chủ thể nào muốn tìm cách lợi dụng tình hình này.
Iran lâu nay đã là nước ủng hộ cho nhóm chiến binh Hamas và Hezbollah ở Liban, cung cấp tài chính và vũ khí cho nhóm này.
Ông Sullivan cũng cho biết gói vũ khí mới dành cho Israel và Ukraine sẽ cao hơn đáng kể.
So với 2 tỷ đô la Mỹ.
Ông cho biết Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ có các cuộc thảo luận chuyên sâu với Quốc hội trong tuần này về sự cần thiết của việc thông qua gói viện trợ mới nêu trên.